Cũng vào sáng ngày hôm nay, ngày 25 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã tống đạt các quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất. Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2019, Võ Văn Trung đã mất, lợi dụng chức vụ là Phó Giám đốc và Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên đã làm hồ sơ khống để cấp sai quy định 5 thửa đất ở do Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân. Sau khi có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Trung đã bán 2 thửa đất với giá là 7,2 tỷ đồng. Sau đó người mua đã bán lại 2 thửa đất trên cho người khác với giá 11,5 tỷ đồng. Vào ngày 21 tháng 7 năm 2022, Thanh tra thành phố Long Xuyên chuyển kiến nghị khởi tố đến Công an thành phố Long Xuyên thụ lý. Vào tháng 8 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang thụ lý giải quyết kiến nghị khởi tố vụ việc lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản và giả mạo trong công tác xảy ra từ năm 2019 đến ngày 19 tháng 7 năm 2022 tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên do Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Long Xuyên chuyển đến.
Căn cứ và tài liệu và chứng cứ thu thập được, cơ quan điều tra đã xác định năm thửa đất nêu trên, những người có thẩm quyền trách nhiệm đã tham mưu duyệt cấp không đúng đối tượng.
Được bồi thường hỗ trợ tái định cư có dấu hiệu tội phạm, vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Do đó, vào ngày 21 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất để tiến hành điều tra.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm khuyến cáo người dân chỉ nên mua bán ngoại tệ tại các tổ chức tín dụng.
Tổ chức được cấp phép và không mua bán ngoại tệ tự do, trái với quy định pháp luật và tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Thời gian qua, nhu cầu thu đổi ngoại tệ, mua bán ngoại tệ của khách quốc tế, khách du lịch và của người dân tăng cao.
Tuy nhiên, nhiều nơi đã thu đổi ngoại tệ trái với quy định pháp luật là bán ngoại tệ tiền mặt cho cá nhân.
Việc mua bán chuyển ngoại tệ tiền mặt của cá nhân phải thực hiện theo đúng các quy định quản lý ngoại hối và quy định của pháp luật.
Trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định tại Nghị định số 88/2019 NDCP của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng.
Xin được tiếp tục với các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Hiệp hội Blockchain Việt Nam tổ chức diễn đàn thường niên.
Với chủ đề blockchain và trí tuệ nhân tạo AI của cách mạng tương lai.
Theo báo cáo khảo sát tại 60 quốc gia với 4 tiêu chuẩn gồm thuế chống rửa tiền, chống tài trợ khủng bố.
Bảo vệ người tiêu dùng và tiêu chuẩn nhà cung cấp dịch vụ tài sản ảo của Hội đồng Đại Tây Dương.
Tính đến tháng 12 năm 2023, có 32 trong số 60 quốc gia đã chính thức hợp pháp tài sản mã hóa.
Đặc biệt 10 quốc gia trong nhóm G20 gồm 19 nền kinh tế lớn nhất thế giới và Liên minh châu Âu EU.
Đã chính thức ban hành quy định quản lý tài sản ảo và nhà cung cấp dịch vụ tài sản.
Hiện khoảng 20% dân số Việt Nam đang sở hữu tài sản mã hóa.
Đây là những loại tài sản được ứng dụng công nghệ blockchain để mã hóa.
Sau đó có thể giao dịch bởi các nhà đầu tư tài sản ảo bằng các loại tiền điện tử, tiền mã hóa mà chủ yếu là Bitcoin.
Tại diễn đàn, Hiệp hội Blockchain Việt Nam mong muốn thu thập các ý kiến góp ý của cộng đồng doanh nghiệp.
Và đối thoại trực tiếp cùng cơ quan quản lý nhà nước để đóng góp xây dựng khung pháp lý hoàn chỉnh quản lý tài sản ảo.
Và nhà cung cấp dịch vụ tài sản ảo trước tháng 5 năm hai nghìn.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước vừa phát đi thông báo phiên đấu thầu vàng miếng SJC ngày hôm nay 25 tháng 4.
Đã bị hủy do chỉ có một đơn vị nộp phiếu dự thầu.
Đây là lần thứ hai cơ quan điều hành hủy phiên đấu thầu vàng miếng chỉ trong một tuần.
Theo thông báo trước đó.
Phiên thầu 16.800 lượng vàng sẽ diễn ra vào 9 giờ sáng nay.
Khối lượng tham gia tối thiểu và tối đa mỗi thành viên là 1.400 và 2.000 lượng, tỷ lệ đặt cọc 10%.
Tương tự với phiên đấu thầu ngày 23 tháng 4, nhà điều hành không thông báo mức giá tham chiếu.
Trước đó, phiên đấu thầu đầu tiên đáng lẽ là diễn ra vào ngày 22 tháng 4 cũng bị hủy.
Do không có đủ số thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền cọc.
vào chiều nay ngày hai mươi năm tháng bốn
Liên Bộ Công Thương Tài chính đã công bố thông tin điều hành giá xăng dầu và theo đó giá xăng dầu đồng loạt giảm từ 15 giờ chiều nay ngày 25 tháng 4.
Trong đó xăng RON 95 có giá là gần 25 đồng một lít.
Giá xăng E5 RON 92 giảm 310 đồng một lít so với kỳ điều hành trước, giá bán mới không cao hơn 23.910 đồng một lít.
Giá xăng RON 953 không cao hơn 24.910 đồng một lít, giảm 320 đồng một lít so với giá bán lẻ từ ngày 17 tháng.
Cũng từ 15 h chiều ngày
Năm tháng 4, giá dầu diesel 0.05 S không cao hơn 20.710 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với mức bán lẻ hiện hành.
Giá dầu hỏa không cao hơn 20.680 đồng một lít, giảm 730 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Riêng giá dầu mazut 180 cst 3.5 S trong kỳ này lại tăng 200 đồng một lít so với kỳ trước, giá mới là 17.400 đồng một lít kg.
Và trong kỳ điều chỉnh này thì cơ quan điều hành quyết định không trích lập.
Không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng E5 RON 92, xăng RON 95, dầu diesel, dầu hỏa, dầu ma rút.
Nhằm đáp ứng nhu cầu mua sắm tăng cao của người dân trước và trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay.
Thì nhiều siêu thị và trung tâm thương mại trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt tung ra nhiều chiêu thức khuyến mãi hấp dẫn.
Nhằm thu hút khách và kích cầu tiêu dùng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Ghi nhận tại một số siêu thị tại Hà Nội dịp này, lượng khách hàng đến mua sắm tăng hơn hẳn như tại hệ thống Lotte, Aeon.
Sức mua tăng gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Người tiêu dùng chủ yếu tập trung mua sắm những mặt hàng tiêu dùng hàng ngày và tận dụng cơ hội được khuyến mại.
Dịp lễ năm nay thì mình thấy giá không chênh so với thường ngày, thì chủ yếu là còn có những sản phẩm giảm giá như là ở quầy bánh.
Thì các loại bánh Hàn Quốc được nhập khẩu từ.
Bên Lotte, bên Hàn về thì mình thấy là giá khá ok.
Ví dụ như hoa quả thì cũng có một số mặt hàng là giảm giá.
Có một số thì 50%, có một số thì mình thấy rẻ hơn bình thường.
Còn cuối tuần thì chương trình giảm giá nó nhiều.
Ví dụ như mua hóa đơn nhiều này thì cũng được mua một số mặt hàng giảm giá nữa.
So với ngày thường thì những cái ngày lễ giảm giá này rất chi là nhiều.
Mà hàng thì rất chi là đa dạng.
Cụ thể, trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Các trung tâm thương mại siêu thị đồng loạt đưa ra nhiều chương trình khuyến mại.
Với mức ưu đãi giảm lên tới 50% hàng nghìn sản phẩm.
Thuộc các ngành hàng thực phẩm, hóa mỹ phẩm, thời trang từ nhiều thương hiệu khác nhau.
Các chương trình đã thu hút lượng lớn khách hàng đến tham quan và mua sắm.
Lượng khách từ năm ngoái đến nay thì vẫn tiếp tục được tăng.
Và chúng tôi dự kiến rằng trong đợt lễ này thì lượng khách cũng sẽ tăng tiếp theo.
Nên để chuẩn bị cho tình hình này.
Chúng tôi đã tiến hành kéo dài thời gian đóng cửa siêu thị muộn đến 23 giờ.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng chuyển do thời tiết bắt đầu chuyển sang mùa nóng.
Nên siêu thị chúng tôi cũng đã chuẩn bị những cái thực phẩm phù hợp với nhu cầu tiêu dùng của khách hàng.
Chẳng hạn như là các đồ điện máy, quạt điều hòa hoặc các loại đồ uống, salad.
Và cũng như là bổ sung thêm các chỗ ngồi cho khách hàng.
Và để phục vụ được tất cả những cái nhu cầu đấy của khách hàng.
Thì chúng tôi cũng đồng thời chuẩn bị một cái lực lượng.
Nhân sự đi làm trong đợt lễ để đảm bảo được phục vụ kịp thời khách hàng.
Năm nay với cái kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.
Để đáp ứng cái nhu cầu tăng cao của khách hàng mua sắm trong dịp nghỉ lễ.
Thì chúng tôi đã có những cái chương trình khuyến mại giảm giá sâu 50%.
Có những sản phẩm giảm giá đến 50%.
Và chúng tôi tập trung vào những sản phẩm thiết yếu.
Sản phẩm thực phẩm tươi sống, bánh kẹo và nước giải khát.
Với cái nhu cầu như vậy.
Chúng tôi đã tăng lượng hàng dự trữ để đảm bảo nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Năm nay, kỳ nghỉ lễ kéo dài.
Dự báo lượng khách đến các siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn thành phố sẽ tăng cao.
Đây sẽ là cơ hội cho các doanh nghiệp thúc đẩy tăng doanh thu bán lẻ.
Từ đó tạo động lực để doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tốt hơn trong các tháng còn lại của năm.
Vâng, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay sẽ kéo dài tới 5 ngày.
Tuy nhiên thì cho đến thời điểm hiện tại thì theo ghi nhận của các cơ sở lưu trú.
Lượng khách nội địa có sự giảm sút mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Và do đó các khách sạn và resort thì cũng đã và đang đưa ra các chính sách.
Để thu hút và đa dạng hóa nguồn khách, nâng cao công suất buồng phòng.
Sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố du lịch Đà Nẵng.
Một khách sạn ven biển tại thành phố Đà Nẵng.
Đến thời điểm hiện tại, lượng khách đặt phòng trong các ngày lễ đạt chưa đến 50%.
Trong đó chiếm phần lớn là khách quốc tế.
Tỷ lệ đặt phòng chung của khách sạn thấp hơn so với thời điểm này năm ngoái.
Riêng khách nội địa giảm đến tận 70.
Cơ sở này đã quyết định đưa ra những chính sách ưu đãi giá phòng.
Triển khai cụ thể đối với từng đơn vị, từng nguồn khách.
Đặc biệt là có sự thay đổi về vấn đề phụ thu dịp lễ.
Các năm trước thì chúng tôi vẫn triển khai cái chính sách phụ thu dịp lễ.
Tuy nhiên, đối với Mường Thanh chúng tôi thì cái chính sách phụ thu nó ở một cái mức độ vừa phải.
Và nó có quy định cụ thể, có thông báo cụ thể trong hợp đồng đối với các đối tác.
Tuy nhiên thì với tình hình năm nay thì chúng tôi cũng đã có những hành động xử lý sớm.
Để có thể hỗ trợ khách hàng, không phụ thu giải quyết từng cái trường hợp cụ thể.
Để không áp dụng chính sách phụ thu cho khách hàng.
Full phòng trong dịp lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 năm hai.
Nhưng năm nay, trước những khó khăn khách quan, công suất buồng phòng của resort này chỉ đạt 70%.
Đơn vị cho biết.
Đã và sẽ đưa ra nhiều chương trình thú vị để thu hút khách trong dịp lễ cũng như trong suốt kỳ nghỉ hè.
Chúng tôi đã triển khai các hoạt động dành cho du khách ngay tại khuôn viên khách sạn như.
Hành trình sức khỏe, các hoạt động thể thao trên biển và đưa vào hoạt động khuôn viên văn hóa với nhà sàn cổ.
Được mang về từ dân tộc Mường phía Bắc Việt Nam sẽ diễn ra các hoạt động như lớp học nấu ăn.
Hoạt động văn hóa nghệ thuật phù hợp cho cả người lớn và trẻ em.
Không chỉ diễn ra trong dịp lễ, việc giá máy bay trong nước tăng cao, thiếu hụt số lượng tàu bay, đường bay.
Dự kiến sẽ kéo dài đến nửa năm 2025, ảnh hưởng không nhỏ đến việc thu hút nguồn khách nội địa.
Ngành du lịch nói chung cũng như lưu trú nói riêng tất yếu phải xây dựng chiến lược đa dạng hóa nguồn khách.
Mình làm những chiến lược về MICE, về những khách hàng quốc tế như khách Hàn Quốc.
Nhật Bản và những cái đối tượng khác, chứ mà chúng ta không thể dựa vào là khách nội địa mãi mãi được.
Vì chúng ta phải có plan đi trước và những cái vấn đề này đã xảy ra trước đây mấy tháng rồi.
Thì hy vọng là tất cả khách sạn ở Đà Nẵng và cũng như khách sạn trong Việt Nam nói chung thì phải có những kế hoạch riêng.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5, Đà Nẵng dự kiến khách nội địa đến thành phố sẽ giảm khoảng 25.
Tuy nhiên, về tổng thể, lượng khách vẫn có sự gia tăng do sự bù đắp tăng trưởng từ lượng khách quốc tế.
Thành phố sẽ đón khoảng 340.000 lượt khách trong dịp lễ này.
Do công ty vận hành không thanh toán chi phí, cao tốc Phan Thiết Dầu Giây bị các đơn vị thành viên của Điện lực Đồng Nai cắt điện tại hai nút giao.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Điện lực Đồng Nai vừa yêu cầu Điện lực huyện Xuân Lộc báo cáo việc cắt điện trên cao tốc Phan Thiết, Dầu Giây dẫn đến nguy cơ tai nạn.
Theo công ty này, sau khi cao tốc Phan Thiết Dầu Giây khai thác, ngành điện đã hợp đồng với công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam.
VECE với mục đích cấp điện cho tuyến.
Tuy nhiên, VECE không thanh toán tiền theo hợp đồng. Điện lực Xuân Lộc và Cẩm Mỹ thông báo ngừng cung cấp điện.
Lúc 18 giờ ngày 12 tháng 4, Điện lực Xuân Lộc đã cắt điện ở hai nút giao cao tốc Phan Thiết, Dầu Giây với đường tỉnh 765 ở xã Xuân Hiệp và nút giao quốc lộ 1A ở xã Xuân Tâm.
Sau 5 phút, nhận thấy việc này thiếu sót, đơn vị đã cấp điện trở lại.
Trong khi đó, điện lực Cẩm Mỹ chỉ thông báo chứ chưa cắt.
Công ty Điện lực Đồng Nai cho biết, ngành điện không có chủ trương thực hiện ngưng cung cấp điện đối với hệ thống chiếu sáng tại các nút giao đường cao tốc Phan Thiết, Dầu Giây đoạn qua địa bàn tỉnh.
Thay vào đó, đơn vị sẽ có văn bản báo cáo Ban An toàn giao thông tỉnh nhằm giải quyết vướng mắc.
Theo VECE, sau gần một năm khai thác, chi phí vận hành, bảo trì cao tốc Dầu Giây, Phan Thiết hết hơn 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nguồn kinh phí chi trả đến nay chưa xác định nên đơn vị gặp khó khăn trong đảm bảo tiền lương, chính sách bảo hiểm cho người lao động làm việc trên tuyến.
Ngoài ra, các khoản tiền chiếu sáng, thiết bị chậm được tháo gỡ khiến công ty không đủ kinh phí duy trì.
Bộ Giao thông Vận tải đã ghi nhận vướng mắc trên và đang chỉ đạo Ban Quản lý Dự án Thăng Long.
Chủ đầu tư thuộc Bộ Giao thông Vận tải, Cục Quản lý Đầu tư xây dựng công trình cùng các đơn vị liên quan khẩn trương giải quyết.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo khắc phục tình trạng sạt lở khu vực tuyến kè đoạn 1.1 Thanh Đa, khẩn cấp di dời người dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo ghi nhận, bờ kè Thanh Đa đoạn 1.1 cách đỉnh kè 10 m xuất hiện thêm nhiều vết nứt.
Dọc tuyến kè, 15 hộ dân đã di dời trước đó bị sụt lún nặng hơn.
Dọc căn nhà liền kề bờ kè có dấu hiệu sụt lún nứt vỡ, nguy cơ sạt lở ra phía sông.
Đặc biệt khi điều kiện thời tiết bất thường, mùa mưa bão đến gần.
Do đó, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân phường 25 và các đơn vị liên quan tổ chức di dời người dân và tài sản đến nơi an toàn.
Cử lực lượng tuần tra nhắc nhở người dân và kịp thời xử lý sự cố.
Trước tình hình trên, Sở Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh đã có các buổi làm việc thống nhất cùng đề xuất với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phân kỳ dự án thành hai giai đoạn.
Giai đoạn đầu, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh khẩn trương sơ tán 32 nhà dân, hỗ trợ tiền để người dân ổn định cuộc sống trước mắt.
Đồng thời thống kê diện tích đất kết cấu công trình để bồi thường tái định cư khi dự án được phê duyệt.
Khẩn trương tháo dỡ các nhà dân trong phạm vi 10 m tính từ đỉnh kè vào phía bờ để triển khai xây dựng tuyến kè kênh Thanh Đa.
Giai đoạn kế tiếp, xây dựng đường giao thông dọc tuyến kè, kết nối ra đường Ung Văn Khiêm với chiều dài tuyến hơn 1 km.
Thông tin từ Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, tín dụng trong 3 tháng đầu năm 2024 trên địa bàn có xu hướng tăng trưởng tích cực.
Tháng sau cao hơn tháng trước. Ước trong quý 2 năm 2024, tín dụng trên địa bàn sẽ tăng 0,5% so với tháng trước.
Đây cũng là tiền đề cho sự tăng trưởng tín dụng tích cực trong thời gian tới.
Nếu tháng 1 năm 2024, tín dụng tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 0,93%, thì tháng 2 đã tăng 0,0.
Và dự ước tháng 3 năm 2024 tăng 0,5% so với tháng trước.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, nguyên nhân tín dụng 2 tháng đầu năm giảm.
Trong đó, riêng tín dụng tháng 1 giảm mạnh tới 0,93% gắn với tính chất thời vụ.
Thường biến động mạnh do các khoản vay chủ yếu là ngắn hạn.
Tuy nhiên, diễn biến mức tăng trưởng này phù hợp với xu hướng tăng trưởng kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2024.
Như các cái phân tích trước đây thì tín dụng đầu năm thì nó mang tính.
Chất thời vụ và yếu tố của cái dịp Tết cổ truyền âm lịch.
Tuy nhiên, ngay từ đầu năm thì ngành ngân hàng thành phố đã tổ chức thực hiện ba việc.
Một là tổ chức thực hiện các cơ chế chính sách định hướng về tăng trưởng tín dụng của ngân hàng trung ương.
Cái việc thứ hai đó là đưa ra các giải pháp để thực thi chính sách.
thông qua các chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp
Các cái đối thoại doanh nghiệp và các biện pháp để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Trên cơ sở đó là thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Và cái thứ ba nữa là các ngân hàng thương mại.
Làm tốt các cái hoạt động tín dụng như là tổ chức triển khai các gói tín dụng.
Không ngừng đổi mới quy trình giao dịch và hỗ trợ tối đa cho khách hàng.
Để tiết giảm chi phí, tiết giảm thời gian giao dịch.
Cũng như là tăng cường cái việc mà nắm bắt thông tin khách hàng, tháo gỡ khó khăn cho khách hàng.
Trong đó, dư nợ cho vay lĩnh vực sản xuất kinh doanh, thương mại dịch vụ.
Vẫn chiếm tỷ trọng chủ yếu trên 60% và tăng trưởng tốt trong quý I năm 2024.
Riêng cho vay doanh nghiệp hoạt động.
Trong khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn trong 3 tháng đầu năm.
Đạt 217.596 tỷ đồng cho 3.636 doanh nghiệp, tăng 1,6% so với cuối năm 2022.
Đây cũng chính là kết quả cho sự nỗ lực của các chi nhánh ngân hàng.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Từ trước đến nay thì Agribank chi nhánh Củ Chi là luôn ưu tiên dành nguồn vốn.
Để phát triển cái lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Cũng như các nhóm ưu tiên theo thông tư 39 như là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp xuất khẩu và các doanh nghiệp mà ứng dụng nông nghiệp, ứng dụng công nghệ cao.
Thì trong năm 2024 thì Agribank nhánh Củ Chi cũng là quán triệt các chỉ đạo của chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước cũng như là của trụ sở chính trong việc tiếp tục đồng hành.
Cùng với khách hàng và doanh nghiệp trong đầu tư vốn và phục vụ các chính sách tín dụng cho khách hàng.
Cụ thể là cũng đã tham gia các chương trình tín dụng ưu đãi thấp hơn.
So với mức lãi suất cho vay thông thường. Đánh giá.
Về xu hướng tăng trưởng tín dụng trong thời gian tới.
Các chuyên gia nhận định, ngoài yếu tố thuận lợi về môi trường và tăng trưởng kinh tế xã hội của thành phố.
Yếu tố chính sách tiếp tục giữ vai trò quan trọng và là điều kiện thuận lợi để tăng trưởng tín dụng.
Trong đó, lãi suất thấp sẽ kích cầu nhu cầu vay vốn, kích thích doanh nghiệp và người dân mở rộng.
Và phát triển sản xuất kinh doanh, đặt trong bối cảnh nền kinh tế tăng trưởng.
Thì nhu cầu này sẽ phục hồi và được hiện thực hóa.
Ngân hàng Nhà nước đã tạo ra cái sự chủ động cho ngân hàng thương mại về việc.
Bằng việc là đưa cái mức full tăng trưởng tín dụng từ đầu năm.
Và như vậy thì ngân hàng thương mại sẽ có cái tính chủ động hơn.
Cái vấn đề thứ hai nữa là tôi kỳ vọng là cái thanh khoản của thị trường bất động sản hồi phục trong năm 2024.
Một phần là sẽ kích thích được cái tăng trưởng tín dụng chạy vào lĩnh vực này.
Và cái vấn đề thứ ba nữa đó là với cái mức lãi suất thấp hiện nay.
Cũng là một cái điều kiện thuận lợi để kích thích cái sản xuất, những cái nhóm ngành trong lĩnh vực sản xuất.
Sẽ có cái nhu cầu tín dụng trong năm 2020.
Và cuối cùng thì chúng ta thấy rằng là cái kinh tế hồi phục nó sẽ là cái nguyên nhân chính.
Để có thể thúc đẩy 2024 tăng trưởng tín dụng trong năm nay.
Thực tế cho thấy, dù tín dụng trên địa bàn thành phố giảm mạnh vào tháng 1.
Nhưng sang tháng 2, tín dụng đã tăng trưởng dương.
Và đây được xem là nền tảng để bắt đầu xu hướng tăng trưởng trong tháng 3.
Kết quả tăng trưởng kinh tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2024.
Tăng 6,54%, là mức tăng cao nhất trong 5 năm gần đây.
Phản ánh sự tăng trưởng và phát triển tích.
đây là nguyên nhân chính của nhiều lĩnh vực sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố
Và là yếu tố môi trường kinh tế thuận lợi cho hoạt động tín dụng ngân hàng.
Để kịp vận hành chạy thử vào tháng 7 năm nay, theo kế hoạch.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm đang khẩn trương phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Để tổ chức vận hành thử nghiệm an toàn, đồng thời cùng với các nhà thầu tháo gỡ vướng mắc còn tồn tại.
Về công tác an toàn.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp Hcm cho biết, hiện tại đơn vị đánh giá an toàn độc lập đã hoàn thiện.
Và nộp 6 trên 13 báo cáo về đánh giá an toàn.
Đồng thời, đơn vị này cũng đang tiếp tục triển khai công việc của mình liên quan đến theo dõi, đánh giá an toàn của tuyến metro số 1.
Bên cạnh việc thử nghiệm an toàn, thì hiện nay Ban Quản lý Đường sắt Đô thị thành phố cũng đang cùng các nhà thầu.
Hoàn thiện hồ sơ để mời Hội đồng Kiểm tra Nhà nước về nghiệm thu công trình xây dựng, phòng cháy chữa cháy.
Các hạng mục cần được kiểm tra đánh giá tổng thể, toàn diện gồm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các hạng mục công trình xây dựng như ga ngầm, đường sắt ngầm, nhà ga trên cao, đường sắt trên cao.
Đánh giá tính ổn định, an toàn trong vận hành nhà ga, hệ thống cửa tự động lên xuống tàu metro.
Cùng với đó là tiến tới thử nghiệm vận hành tàu metro với 100% nhân sự là người Việt Nam.
Và sắp tới là các công trình cầu bộ hành kết nối ra vào nhà ga trên cao.
Hiện đánh giá về công tác phối hợp nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Nhà thầu vẫn đang phối hợp tư vấn phòng cháy chữa cháy và các bên liên quan.
Để hoàn chỉnh các góp ý của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Như vậy, với hoạt động khẩn trương gấp rút này, được kỳ vọng sẽ tiến tới vận hành.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm ra mắt ứng dụng cung cấp thông tin vận hành.
Và vận tải hành khách công cộng trên nền tảng Zalo, ứng dụng có tên là GoBus.
Mini app trên Zalo sẽ kết thừa toàn bộ tính năng của GoBus tp hcm.
Hiện đang phát hành trên các kho ứng dụng.
Ngay trên Zalo, người dân có thể đặt vé xe buýt sông, tra cứu tuyến xe buýt.
Xem lịch trình xe buýt, chọn tuyến xe phù hợp nhanh chóng mà không cần tải thêm app khác.
Ngoài ra, người dân còn theo dõi được dự báo có thời gian dự kiến xe buýt đến trạm.
Từ đó sắp xếp thời gian di chuyển, tránh bị lợi chuyến hoặc chờ quá lâu.
Đặc biệt, mini app GoBus còn tích hợp nhiều tiện ích khác như gửi phản hồi.
Người dùng có thể gửi phản hồi đánh giá chất lượng dịch vụ xe buýt.
Giúp hệ thống xe buýt nâng cao chất lượng dịch vụ.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm nhấn mạnh.
Đây là nỗ lực phát triển ngành giao thông vận tải theo hướng đẩy mạnh ứng dụng.
Và phát triển công nghệ thông tin, giúp người dân có được những trải nghiệm tốt nhất.
Khi sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Cùng với đó, các đơn vị tiếp tục nâng cao tiện ích.
Thu hút người dân sử dụng xe buýt đi lại hàng ngày.
Về lâu dài, trên app sẽ kết nối, cho phép truy cập tìm kiếm thông tin.
Của nhiều dịch vụ giao thông công cộng như xe buýt, tàu buýt, metro.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra các hoạt động sôi nổi hưởng ứng Ngày sách.
và văn hóa độc việt nam hai nghìn hai mươi bốn
2024, năm nay các chương trình được mở rộng tại 21 quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Nhằm góp phần lan tỏa tình yêu sách đến với mỗi người dân.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm hai nghìn.
Thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức tại đường công trường công xã Paris.
Đường sách Nguyễn Văn Bình và đồng loạt tổ chức tại thành phố Thủ Đức.
Và 21 quận huyện. Trong khu vực trường học và lực lượng vũ trang.
Với hơn 300 các hoạt động sự kiện, tăng 100 hoạt động sự kiện.
So với năm hai nghìn.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc thành phố.
Tiếp tục công bố 10 đại sứ văn hóa đọc Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Nhân dịp này, ban tổ chức công bố thành lập Câu lạc bộ Đại sứ Văn hóa đọc Thành phố Hồ Chí Minh.
Câu lạc bộ sẽ là nơi tạo điều kiện sinh hoạt chung cho các đại sứ văn hóa đọc.
Thành phố qua các nhiệm kỳ, cùng chung tay tổ chức tham gia các hoạt động.
Lan tỏa văn hóa đọc và những giá trị mà sách mang đến cho người dân.
Và cũng cảm nhận sâu hơn về câu chuyện là cái giá trị của sách vở.
Giá trị của việc nghiên cứu thông qua văn hóa đọc có thể giúp được cho cộng đồng doanh nhân.
Và giúp được cho cả các doanh nghiệp trong tình huống ngày hôm nay.
Với khối lượng kiến thức, khối lượng thông tin rất lớn ngày hôm nay.
Với cộng đồng doanh nhân thì chúng tôi nghĩ là cái giá trị của câu chuyện.
Liên tục học, liên tục cập nhật kiến thức trong thời đại ngày nay.
Nó ngày càng quan trọng hơn.
Và chính vì vậy, với những hoạt động của chúng tôi ở Hội Doanh nhân trẻ.
Với Hội Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục với những cái hoạt động mà trong đó chúng tôi có những cái cơ hội.
Để trao đổi cùng với nhau.
Chúng tôi có những buổi chia sẻ sách.
Chúng tôi có những buổi chia sẻ về knowledge và phương pháp đọc.
Cũng như công nghệ để đọc trong ngày hôm nay.
Chuỗi hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc tại tp hcm.
Có gần 100 chương trình đặc sắc được kết hợp giữa nét văn hóa truyền thống.
Và yếu tố hiện đại như chuỗi talk show với các chuyên đề về sách.
Sách cổ, sách nói, kỹ năng hình thành thói quen đọc sách.
Giao lưu ký tặng sách.
Điểm nhấn của các hoạt động tại đây là buổi ký tặng sách của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Còn sắp tới thì chắc chắn là cái việc vừa thành lập câu lạc bộ.
Đại sứ văn hóa đọc Thành phố Hồ Chí Minh vừa rồi đó.
Thì chắc chắn họ sẽ có những cái chương trình hành động.
Dành cho các đại sứ văn hóa đọc trong năm.
Thì chúng tôi sẽ tham gia các cái chương trình đó khi đã có kế hoạch cụ thể.
Để cái công việc làm lan tỏa cái tình yêu với sách của mình nó lớn hơn.
Các hoạt động liên quan đến chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ cũng được chú trọng trong khuôn khổ.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba.
Các nhà xuất bản, đơn vị phát hành bán sách tham gia tại ngày hội.
Sẽ tổ chức các phiên livestream giới thiệu sách.
Giao lưu bạn đọc trên nền tảng TikTok.
Hoạt động này bám sát việc phát huy và ứng dụng thế mạnh mạng xã hội.
Trong lĩnh vực xuất bản in và phát hành.
Để đẩy mạnh việc kết nối quảng bá xuất bản phẩm.
Giúp các đơn vị xuất bản phát hành sách.
Làm quen với quá trình thiết lập, vận hành.
và phát triển gian hàng trên nền tảng số. Hỗ trợ 48 nhà xuất bản tham gia và tìm hiểu các công cụ để có thể bán hàng hiệu quả hơn trên nền tảng TikTok nhằm phát huy tốt hơn những thành tích mà chúng tôi đã đạt được trong 2023. Thì năm 2024 này chúng tôi cũng tiếp tục tăng cường hợp tác với Hội Xuất bản Việt Nam cũng như là kết nối với Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh để có thể mở rộng hơn phạm vi hoạt động của chiến dịch BookTok. Qua đó thì
Sáng tạo nội dung, tác giả cũng như là độc giả khắp cả nước. Song song với việc tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tiến hành khảo sát tỷ lệ đọc sách.
Năm 2023 của người dân và học sinh trên địa bàn.
Qua đó làm cơ sở đánh giá những yếu tố.
Ảnh hưởng đến việc đọc sách của học sinh và người dân.
Để đề ra những giải pháp nâng cao.
Chỉ tiêu phát triển văn hóa đọc cho cộng đồng.